Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn.
Trong ngày hôm nay, dù vùng áp thấp đã đi sang khu vực Nam Lào, nhưng giải hội tụ nhiệt đới vẫn còn hoạt động.
Cộng thêm không khí lạnh vẫn tiếp tục dồn xuống.
Dưới tác động của tương tác giữa không khí lạnh và giải hội tụ nhiệt đới.
Ở hầu khắp các tỉnh thành miền Trung cũng như là khu vực Tây Nguyên đều xảy ra mưa vừa mưa to trên diện rộng.
Trong đó các tỉnh từ Nam Nghệ An trở vào đến Quảng Nam, khu vực Con Tum và Gia Lai.
Là những vùng chịu tác động của tương tác mạnh mẽ nhất nên sẽ có mưa to đến rất to.
Dự báo đợt mưa lớn này ở miền Trung và Tây Nguyên sẽ còn duy trì liên tục thêm từ 3 đến 4 ngày nữa.
Với tổng lượng mưa trong khoảng từ hôm nay đến ngày 21 tháng 10 phổ biến từ 200 đến 400 mm.
Do có mưa lớn nên mực nước các sông miền Trung, Tây Nguyên sẽ lên nhanh.
Ở hạ lưu các sông từ Nghệ An đến Quảng Ngãi, thượng nguồn các sông ở Bình Định, Phú Yên, Con Tum, Gia Lai.
Và các sông nhỏ ở khu vực Tây Nguyên từ mức báo động 2.
Báo động 3 và trên báo động 3.
Hạ lưu các sông ở Bình Định, Phú Yên lên mức báo động 1, báo động 2, có nơi trên báo động 2.
Riêng đỉnh lũ các sông từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế vượt báo động 3.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, ven sông.
Và các khu đô thị tại các tỉnh từ Nghệ An đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên.
Do có mưa nhiều nên mức nhiệt ngày hôm nay ở hầu khắp miền Trung đều thấp.
Từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi và hầu khắp các tỉnh Tây Nguyên có mức nhiệt là từ 25 đến 28 độ.
Từ Bình Định đến Bình Thuận có mức nhiệt từ 28 đến 30 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ, nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới.
Cộng thêm với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên trong ngày hôm nay cũng có mưa.
Mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này từ 28 đến 31 độ.
Còn ở miền Bắc, mưa lúc này đã giảm đi nhiều nhưng nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Nên nhiệt độ ngoài trời ở các tỉnh vùng núi đang thấp dưới 20 độ.
Còn ở vùng nông băng và thủ đô Hà Nội trời xe lạnh với mức nhiệt là từ 20 đến 21 độ.
Trong ngày hôm nay, miền Bắc không mưa, có nắng nhẹ về chiều, nền nhiệt cao 25 hai mươi bảy độ, trời mát mẻ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh trong ngày hôm nay ở vĩnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía bắc huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Trong khi đó, ở khu vực phía tây nam huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển phía tây khu vực giữa Biển Đông.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh nên có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Ở vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động với sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.